các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
SARS-CoV-2, trong đó 9 trường hợp trở về từ vùng dịch, 2 trường hợp ghi nhận trong khu cách ly tập trung, một ca tại khu vực phong tỏa và 3 người là F1 của các ca mắc trở về từ vùng dịch chuyển thành F0. Những trường hợp dương tính mới trên được phát hiện tại thị trấn Quy Đạt, huyện Minh Hóa, xã Sen Thủy, huyện.
Thủy và thị trấn Quán Hầu, huyện Quảng Ninh. Tính từ ngày 7 tháng 11 đến ngày 18 tháng 11, tổng số người từ vùng dịch trở về Quảng Bình được xác định dương tính với SARS-CoV-2 là 247 trường hợp.
Trong đó, huyện Tuyên Hóa là địa bàn có dịch bệnh diễn biến phức tạp, với chùm ca bệnh lây nhiễm trong cộng đồng tại thị trấn Đồng Lê với 16 trường hợp dương tính.
Trước tình hình phức tạp của dịch Covid-19 trên địa bàn huyện, Ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Tuyên Hóa đã thành lập khu điều trị các trường hợp F.
Cấp 1, cấp 2, triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng ở trường mầm non Sơn Hóa, xã Sơn Hóa.
Khu điều trị sẽ được kích hoạt tiếp nhận bệnh nhân trong trường hợp Bệnh viện Đa khoa Tuyên Hóa quá tải.
Theo thông tin tổng hợp từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh, trước đó, từ 6 giờ ngày 16 tháng 11 đến 6 giờ ngày 17 tháng 11.
Quảng Bình ghi nhận thêm 33 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 5 ca trong khu phong tỏa, 9 ca trong khu cách ly, 14 ca là người trở về từ vùng dịch, 2 ca là F1 của người về từ vùng dịch.
Ba ca là F1 của chùm ca bệnh Đồng Ly.
Tổng số ca toàn tỉnh Quảng Bình từ trước tới nay hiện là 2.266 ca, trong đó có 2.046 ca khỏi bệnh.
Bệnh nhân đang điều trị và 6 ca tử vong.
Hiện tại Quảng Bình có 1.422 trường hợp đang cách ly tập trung, 2.943 trường hợp đang cách ly tại nhà.
Cả hai số này đều tăng so với ngày trước đó.
Thống kê cho thấy hiện có 599.294 người tại Quảng Bình đã tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó có 102.179 người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chỉ số này cho thấy tỉnh đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Thưa quý vị, trước những diễn biến căng thẳng của dịch bệnh, Quảng Bình đã tăng cường các biện pháp.
Đặc biệt là giả soát những người từ vùng dịch về để nhanh chóng khoanh vùng dập dịch.
Những ngày qua tại Quảng Bình liên tục ghi nhận nhiều ca nhiễm COVID-19.
Trong đó nhiều F đã đi lại, di chuyển nhiều nơi gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Nhiều f về từ vùng có dịch.
Đã đi lại nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người, gây nguy cơ bùng phát dịch trở lại tại Quảng Bình.
Cũng như gây khó khăn trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Trước tình hình đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã ban hành công văn yêu cầu thực hiện bổ sung các biện pháp.
Như tăng cường rà soát, chủ động giám sát, xét nghiệm covid mười chín.
Tất cả những người về đến từ các tỉnh thành phố có tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Và các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm, xem xét tổ chức cách ly.
Theo dõi sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch.
Tỉnh Quảng Bình chủ động linh hoạt triển khai đồng bộ, quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn và theo quy định.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn đang được kiểm soát chặt chẽ.
Đặc biệt trong số hơn 2.040 trường hợp mắc covid mười chín.
Đến nay có 1.936 người đã điều trị khỏi.
Tình hình dịch Covid 19 đã diễn biến phức tạp, khó lường, nhất là trong khi nới lỏng giãn cách.
Lượng người từ các tỉnh phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai trở về địa phương nhiều.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Triển khai biện pháp phòng chống dịch theo hướng thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình Trần Thắng yêu cầu các đơn vị sở ngành.
Lãnh đạo các huyện, thị xã, thành phố, nhân dân tiếp tục thực hiện nghiêm quy định.
Hướng dẫn chỉ đạo của Trung ương, Bộ Y tế và của tỉnh.
Lãnh đạo tỉnh yêu cầu các địa phương, đơn vị rà soát tất cả những người đi về từ các tỉnh, thành phố.
Có số ca mắc covid mười chín cao như tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Các địa phương cần tăng cường, chủ động giám sát, xét nghiệm trường hợp nguy cơ cao.
Nhất là những khu vực có người về từ vùng dịch, địa bàn dịch cấp độ 3 và 4.
Và trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm.
Tổ chức cách ly, theo dõi sức khỏe phù hợp, xử lý kịp thời.
Ngành chức năng, chính quyền các địa phương giám sát chặt chẽ việc cách ly.
Theo dõi sức khỏe tại nhà, yêu cầu người dân cam kết thực hiện nghiêm.
Không để phát sinh dịch trên địa bàn.
Các địa phương trong tỉnh phát huy vai trò và hoạt động của tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine đảm bảo an toàn hiệu quả.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các đơn vị địa phương cần phối hợp chặt chẽ, kịp thời.
Triển khai nghiêm túc nhiệm vụ phòng chống dịch, chấn chỉnh xử lý nghiêm trường hợp vi phạm phòng chống dịch covid mười chín.
Chính quyền địa phương, các đơn vị, tổ chức cá nhân thực hiện quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Quảng Bình xét nghiệm toàn bộ người đến về từ vùng dịch phức tạp.
Trước đó ngày 11 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình cho hay.
Đã ban hành công văn yêu cầu thực hiện bổ sung các biện pháp tăng cường phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với những người về hay đến từ các tỉnh thành phố có dịch diễn biến phức tạp.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình, hiện tại tình hình dịch COVID-19 trong tỉnh cơ bản đã được kiểm soát.
Tuy nhiên, những ngày vừa qua, tỉnh Quảng Bình ghi nhận hơn 170 trường hợp dương tính là người về từ vùng dịch.
Đang trong thời gian thực hiện cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà.
Một số trường hợp nhiễm covid mười chín về từ các địa bàn cấp 1, cấp 2 không được xét nghiệm.
Đã lây lan dịch bệnh vào các khu dân cư, làm gia tăng nguy cơ bùng phát dịch trở lại.
Vì vậy, Ủy ban Nhân dân tỉnh yêu cầu các cơ quan đơn vị địa phương thực hiện tăng cường rà soát.
Chủ động giám sát, xét nghiệm tất cả những người về đến từ các tỉnh, thành phố có tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, An Giang, Kiên Giang, Long An, v v.
Các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm, xem xét tổ chức cách ly.
Theo dõi sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch.
Tỉnh sẽ tăng cường giám sát chặt chẽ việc cách ly.
Theo dõi sức khỏe tại nhà, yêu cầu người dân cam kết với chính quyền địa phương thực hiện nghiêm việc cách ly.
Theo dõi sức khỏe tại nhà theo quy định, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm gây lây lan dịch bệnh.
Theo đó, có thêm 8 F1 của chùm ca bệnh tại huyện Tuyên Hóa trở thành F.
Với 3 ca ở thành phố Đồng Hới, 4 ca ở huyện Tuyên Hóa và 1 ca ở thị xã Ba Đồn.
Phần lớn các trường hợp trên đều có lịch trình đi lại phức tạp, làm việc và tiếp xúc với nhiều người.
Bên cạnh đó có thêm 4 người là F1 cũng dương tính với SARS-CoV-2.
Do tiếp xúc với f về từ vùng dịch.
Các trường hợp dương tính mới còn lại là người trở về từ vùng dịch.
Và được xác định nhiễm covid mười chín trong các khu cách ly tập trung.
Với 20 ca mắc mới đã nâng tổng số ca mắc covid mười chín tại tỉnh là 2.233 ca.
Với 2.030 trường hợp đã điều trị khỏi.
Công tác tiêm vaccine cũng được khẩn trương triển khai.
Với 572.883 liều đã được sử dụng và
Người được tiêm đủ hai mũi.
Tính từ đầu tháng 10 đến giữa tháng 11 năm hai nghìn hai mươi.
Đã có 13.334 người từ vùng dịch về Quảng Bình.
Trong đó phát hiện 218 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Trước tình hình đó, ông Vũ Đại Thắng, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình yêu cầu.
Ủy ban nhân dân tỉnh, trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín tỉnh này.
Cùng các sở ban ngành địa phương tăng cường các biện pháp nhằm ngăn chặn hiệu quả dịch bệnh.
Đồng thời chỉ đạo.
Các ngành chức năng khẩn trương áp dụng phần mềm khai báo điện tử để kiểm soát chính xác.
Kịp thời người dân ra vào tỉnh, đồng thời có các chế tài nghiêm khắc trong công tác truy vết.
Thực hiện quy định cách ly.
Cùng với các hoạt động phòng chống dịch, tỉnh cũng đã triển khai hiệu quả các chính sách hỗ trợ.
Cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín và lực lượng phòng chống dịch.
Đến nay, đã chi hỗ trợ theo nghị quyết 68 trên nq gạch cp cho 62.639 người.
Với tổng kinh phí gần 56 tỷ đồng, chi trả cho lực lượng y tế tham gia phòng chống dịch trên 12,5 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời điểm này nhiều địa phương trên cả nước đang liên tiếp ghi nhận các ca mắc mới.
Trong đó tỉnh Quảng Bình đã phát hiện nhiều trường hợp người dân đi từ vùng dịch về địa phương.
Dương tính với SARS-CoV-2.
Chính vì vậy, công tác cách ly xét nghiệm với những trường hợp này có vai trò vô cùng quan trọng.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức, chấp hành các chỉ thị của địa phương.
Bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình cũng như toàn xã hội.
Liên quan đến thông tin về vấn đề dịch bệnh, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.